Nếu như những sản phẩm lỗi ấy lại hành nghề trên chính cơ thể của con người, quyết định sinh mạng của con người.
Vâng, mấy ngày qua dư luận xã hội lại tiếp tục được một phen bàng hoàng khi mà phát hiện ra hàng chục người nghi nhiễm HIV.
Vì dùng chung bơm kim tiêm khi điều trị tại một phòng khám tư nhân ở xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Và thông tin chính thức về sự việc này sẽ được phóng viên INTV ghi nhận trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cùng với đó là những nội dung đáng chú ý khác.
Người đứng đầu Bộ Công an khẳng định không để lọt bất cứ ai có liên quan đến gian lận trong thi cử.
Tiếng kẻng an ninh phát huy vai trò của mô hình tự quản bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, ghi nhận tại Thừa Thiên Huế.
Công viên bị chiếm dụng, không gian vui chơi giải trí của người dân bị thu hẹp. Thực trạng nhức nhối nhiều năm trên địa bàn thủ đô.
Nhưng vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Trong phần tin quốc tế, Pháp tăng cường sử dụng nhựa tái chế theo cam kết chỉ sử dụng loại nhựa này trên đất nước trước năm 2020.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Tại buổi trả lời chất vấn trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều qua, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã thông tin về vấn đề tội phạm trong thi cử.
Trong đó, Bộ trưởng khẳng định không để lọt bất cứ ai liên quan đến gian lận trong thi cử.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, vừa qua Bộ đã phối hợp với công an địa phương khởi tố 3 vụ án với tội danh.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ liên quan đến những người tham gia chấm thi, quản lý bài thi, đề thi đã có vi phạm.
Đây là những thủ đoạn mới đã được phát hiện từ trước.
Trong các kỳ thi trước cũng đã có thủ đoạn gian lận.
Bộ Công an đã phối hợp tốt với Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra phương án tránh gian lận trong thi cử.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định về phạm vi điều tra không phải chỉ ở ba địa phương Hà Giang, Sơn La và Hòa Bình.
Nếu phát hiện những địa phương khác, Bộ Công an vẫn tiếp tục xử lý.
Bộ trưởng cũng cho hay, trong quá trình tham gia quản lý, điều hành kỳ thi cũng đã có dấu hiệu vi phạm của các tổ chức và cá nhân.
Đối tượng vi phạm kể cả trong nội bộ lực lượng công an đều bị xử lý một cách thích đáng.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm học 2018-2019 cấp trung học cơ sở diễn ra vào ngày hôm qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã công bố dự thảo 3 phương án tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2019-2020 để lấy ý kiến của các trường trung học.
Cụ thể, phương án 1 thi tuyển 4 bài thi độc lập gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi thứ tư.
Phương án 2 giữ nguyên như phương án tuyển sinh năm học 2018 2019.
Tức là tổ chức thi tuyển kết hợp với xét tuyển.
Và phương án 3 là tổ chức thi 3 bài thi, gồm 2 bài thi độc lập là toán, ngữ văn và một bài thi tổ hợp.
Tổ hợp 1 gồm 4 môn ngoại ngữ, vật lý, lịch sử và giáo dục công dân.
Hoặc tổ hợp 2 gồm 4 môn ngoại ngữ, địa lý, hóa học và sinh học.
Ngoài ba phương án nêu trên, các trường có thể đề xuất phương án tuyển sinh khác.
Dự kiến phương thức tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019-2020.
Sẽ được công bố trong thời gian học kỳ 1 năm học 2018-2019.
Liên quan đến vụ hàng chục người dân ở xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ bị nhiễm HIV.
Vào chiều qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã có buổi họp cung cấp thông tin sự việc.
Theo đó, hiện đã có 42 trường hợp nhiễm HIV chính thức được phát hiện mới.
Tại xã Kim Thượng, đây là tỷ lệ khá cao ở địa bàn xã.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng cho biết chưa khẳng định được nguyên nhân nào là nguyên nhân chủ yếu.
Dẫn đến việc phát hiện tỷ lệ cao nhiễm HIV ở xã Kim Thượng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ thống nhất với Bộ Y tế cử đoàn chuyên gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Giúp nghiên cứu đánh giá về sự việc này.
Điều quan trọng nhất lúc này là tư vấn, giúp đỡ một cách tốt nhất về mặt tâm lý.
Cho những người không may bị nhiễm HIV và có phương án điều trị cho các bệnh nhân.
Vâng, từ sự việc hy hữu này thì rất nhiều câu hỏi đã được đặt ra.
Trong đó câu hỏi lớn nhất đó là băn khoăn về chất lượng của những phòng khám tư.
Và chi tiết về vụ việc này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong phần sau của An ninh ngày mới sáng nay.
Trong khi đó, liên quan đến sự việc thai phụ Nguyễn Thị Minh Thu, 27 tuổi.
Tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi tử vong bất thường.
Khi phẫu thuật nội soi cắt u nang buồng trứng, Bộ Y tế đã có văn bản yêu cầu Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Báo cáo rõ sự việc trước ngày 14 tháng 8.
Trước đó, thai phụ Nguyễn Thị Minh Thu nhập viện để phẫu thuật u nang buồng trứng.
9 giờ sáng ngày 8 tháng 8, ca phẫu thuật bắt đầu, đến 10 giờ 30 phút cùng ngày thì kết thúc.
Tuy nhiên không lâu sau đó, thai phụ đã yếu dần và tử vong.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế Quảng Ngãi nêu rõ quá trình thực hiện các y lệnh cho thai phụ.
Từ khi nhập viện, quá trình gây mê, phẫu thuật và quy trình chăm sóc thai phụ sau phẫu thuật.
Bộ Y tế cũng yêu cầu báo cáo rõ kết quả nhận định ban đầu của Hội đồng chuyên môn Bệnh viện Sản Nhi tỉnh.
Về nguyên nhân tử vong cho thai phụ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng liên quan xử lý vụ học viện cai nghiện bỏ trốn ở Tiền Giang cách đây 3 ngày.
Cụ thể ngày 11 tháng 8.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh Tiền Giang đã xảy ra vụ việc học viên cai nghiện ma túy phá cổng rào.
Trèo tường bỏ trốn tập thể.
Về việc này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Chỉ đạo các ngành, cơ quan chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả, ổn định tình hình.
Làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 8.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện bắt quả tang đối tượng đang mua bán trái phép chân ma túy cùng nhiều vũ khí.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Thị Nghị, trú tại tổ 3, phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Ngô Văn Nghị.
Cơ quan điều tra thu giữ một số đồ vật gồm gậy điện, dao kiếm, dụng cụ hút hít ma túy và hơn 50 gam ma túy đá.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với đối tượng để tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, tiếng kẻng an ninh đã không còn xa lạ đối với nhiều địa phương. Từ mô hình này thì hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được phát huy với nhiều cách làm hay và việc làm thiết thực. Ghi nhận tại xã Thủy Vân, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có thể thấy là mô hình tiếng kẻng an ninh đã đóng góp không nhỏ trong việc đấu tranh phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự. Theo đó, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, 6 tháng đầu năm 2018 đã phát hiện 3.110 đối tượng tội phạm là trẻ vị thành niên, tăng 11,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Điều này cho thấy tội phạm ngày càng có xu hướng trẻ hóa, trong đó có nhiều vụ phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án có chiều hướng gia tăng.
Tội phạm liên quan đến chiếm đoạt tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu tội phạm.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết, qua điều tra các vụ án đã kiến nghị các ngành khắc phục.
Nhiều sơ hở thiếu sót, không để tội phạm hoạt động.
Cũng trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có tiêu đề.
Sắp cởi trói cho doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh mũ bảo hiểm.
Theo đó, Bộ Khoa học và Công nghệ đang kiến nghị chính phủ bãi bỏ Nghị định số 87/2016 NDCP.
Ngày 1 tháng 6 năm 2017 của Chính phủ về điều kiện kinh doanh mũ bảo hiểm cho người đi mô tô xe máy.
Theo các chuyên gia của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung.

Điều kiện được ban hành trong nghị định theo hướng không khuyến khích tạo ra chuỗi sản xuất.
Không khuyến khích chuyên môn hóa.
Điều này trái với xu hướng kinh doanh hiện đại, can thiệp quá sâu vào hoạt động của doanh nghiệp.
Khiến nhiều doanh nghiệp đứng trước nguy cơ bị đóng cửa.
Hiệp hội Taxi Hà Nội vừa gây bất ngờ khi có đơn kiến nghị gửi Thủ tướng Chính phủ.
Tố Bộ Giao thông Vận tải thiếu trung thực trong tờ trình chính phủ về dự thảo nghị định.
Thay thế cho Nghị định 86/2014 NDCP.
Theo Hiệp hội Taxi Hà Nội, trong tờ trình chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải đã cố tình không đánh giá hết những tồn tại của chương trình thí điểm.
Việc ứng dụng khoa học kỹ thuật trong hoạt động vận tải.
Hiệp hội Taxi Hà Nội đưa ra 6 điểm thất bại của chương trình thí điểm này.
Gồm phá vỡ quy hoạch vận tải tại các địa phương không được chọn thí điểm.
Gây ủn tắc giao thông, không quản lý được đơn vị thí điểm.
Tạo ra môi trường kinh doanh bất bình đẳng.
Triệt tiêu taxi truyền thống, quản lý không chặt chẽ.
Dẫn đến thất thu thuế, tạo ra nhiều bất ổn cho xã hội và vi phạm luật cạnh tranh.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ không thu học phí bậc trung học cơ sở vào năm 2025.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo điện tử Lao động.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố đang bàn hướng không thu học phí đối với cấp trung học cơ sở.
Dự kiến sẽ triển khai từ năm hai nghìn.
Quan điểm của thành phố là đảm bảo quyền được học.
Mọi người đều có quyền học, có trách nhiệm cho con em phải được đi học.
Được biết, miễn học phí trung học cơ sở là một trong những đề xuất của Bộ Giáo dục.
Nằm trong đề án luật giáo dục sửa đổi.
Tuy nhiên, Bộ Nội vụ Tài chính không chấp thuận bởi cho rằng.
Thời điểm này chưa phù hợp, làm tăng chi ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị.
Hiện nay trên địa bàn Hà Nội, không ít công viên và vườn hoa.
Đang phải nhường nhiều vị trí vàng cho nhà hàng, quán cà phê hay là điểm trông giữ xe.
Điều này khiến cho không gian vui chơi giải trí của người dân thủ đô bị thu hẹp đáng kể.
Điều đáng nói là vấn đề này đã diễn ra từ nhiều năm nay.
Thế nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa có bất cứ một biện pháp hữu hiệu nào.
Để giải quyết dứt điểm thực trạng này, gây bức xúc trong dư luận.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên Góc nhìn INTV.
Công viên Tuổi Trẻ Thủ đô, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nhìn từ cổng có lẽ ai cũng nghĩ đây là nhà hàng cao cấp.
Theo quy hoạch, khu đất nhà hàng này là diện tích trồng cây xanh.
Bên cạnh đó là hàng loạt nhà hàng dọc theo hai bên tường công viên.
Với nhiều người dân, không gian chung công viên bị chiếm dụng với những mục đích như thế này là điều khó chấp nhận.
Cái việc này là không thể chấp nhận được vì công viên là cái khu vui chơi của mọi người.
Người già, trẻ em hoặc là thanh niên người ta vào người ta chơi để giải trí, để nghỉ mát.
Nhưng mà nhà hàng mọc lên rất là phản cảm.
Tôi nghĩ là các cơ quan chức năng phải có cái trách nhiệm là dẹp bỏ hết những cái nhà hàng.
Ở trong công viên khu là khu để dành cho vui chơi giải trí thôi.
Tôi năm nay tôi 73 tuổi rồi.
Thực ra thì không có chỗ nào để đi vào công viên, không có chỗ nào để mà tập cả.
Các quán là mọc lên là chi chít.
Cháu không có chỗ để mà chơi.
Đi nhiều khúc lúc là phải len chân.
Nhiều khi đi vào cái quán người ta còn mắng mình. Đấy.
Thế cho nên là tôi cũng yêu cầu làm sao mà cố gắng làm sao để những cái phần nào để cho vui chơi là phải để vui chơi.
Chứ không đừng có để kinh doanh vào đấy.
Còn đây là khu công viên thể thao Hà Đông.
Chia năm xẻ bảy thành từng quán ăn, karaoke, quán cà phê hay cả một chợ ẩm thực.
Ngay trên khuôn viên này là nhà điều hành dự án.
Khai thác tạm thuộc chi nhánh phát triển quỹ đất Hà Đông quản lý.
Nhưng khi phóng viên ANTV hỏi về việc cho thuê cũng như việc quản lý đất tại khu công viên thì câu trả lời là thế này đây.
cái này là chủ trụ trung tâm chỉ có cách quản lý đất
Quận Hà Đông. Hiện trạng các nhà hàng, quán xá rồi gara ô tô thuê đất của mình như thế nào?
thì họ thuê có hợp đồng
Hợp đồng. Có hợp đồng.
Thuê.
Thì có.

đấy là của khu công viên
Cho thuê xong rồi cho thuê lại.
Thuê này thì đương nhiên là của ấy chứ của.
Có sự chỉ đạo.
Cũng như hai công viên trên, đây là thực trạng đang diễn ra tại công viên Thủ Lệ.
Việc các nhà hàng mọc lên trong khuôn viên đã diễn ra từ rất lâu.
Nhưng chưa hề có một hình thức xử lý đối với vấn đề này.
Và điều đáng nói đó là công viên này chỉ cách Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình chưa đầy một cây số.
Để tìm hiểu rõ hơn trách nhiệm của cơ quan chức năng đối với việc đất công bị sử dụng sai mục đích.
Phóng viên đã liên hệ phỏng vấn đối với Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Nhưng đại diện sở hẹn phóng viên phỏng vấn vào một dịp khác.
Vậy trách nhiệm của ai khi những khu đất vàng của công viên đang bị sử dụng sai mục đích?
Trở thành nhà hàng, quán ăn và các dịch vụ khác.
Câu trả lời sẽ được phóng viên Góc nhìn ANTV chúng tôi phản ánh trong những bản tin tiếp theo. Mời quý vị và các bạn đón xem. Chúng ta đã cùng trải qua một nửa thời lượng của An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Ngay sau đây, Sáng Phương Nam.
Tiếp tục chương trình với những thông tin về văn hóa xã hội. Xin mời trường quay phía Nam. Hoàng Trí rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin Sáng Phương Nam ngày hôm nay, ngày 14 tháng 8. Mở đầu.
Tin là những tin nóng vừa được cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Điều tra truy xét vụ cướp táo tợn xảy ra tại chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Trên đường Nguyễn Sơn, quận Tân Phú.
Trước đó khoảng hơn 14 h ngày 13 tháng 8, hai nam thanh niên chạy xe máy hiệu Wave màu trắng.
Lưu thông trên đường Nguyễn Sơn.
khi đến trước ngân hàng việt tinh bang chi nhánh nguyễn sơn số hai trăm năm mươi sáu
Phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú thì dừng lại.
Thanh niên ngồi sau mang ba lô tiến vào trong khu vực giao dịch của ngân hàng để xin tiền.
Bị khước từ, người này đã rút dao uy hiếp một khách hàng để cướp 700.000 đồng.
Tuy nhiên, công an phường cùng lực lượng bảo vệ ngân hàng đã lập tức khống chế người này.
Qua xác minh, thanh niên gây ra vụ việc được xác định là Đặng Hoàng Bắc, 23 tuổi.
ngụ quận Bình Tân, tp hcm.
Bắc gây ra vụ việc trong tình trạng biểu hiện ngáo đá.
Hiện công an đang xét nghiệm ma túy Bắc và lấy lời khai để phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định. Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã giao cho Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố đề xuất phân khu chức năng của phố đi bộ Nguyễn Huệ và bố trí thêm đài phun nước cũng như là hệ thống chiếu sáng, bố trí hợp lý các khu vực vệ sinh, ghế ngồi, quầy bán nước tự động và khu ẩm thực. Sau 3 năm đưa vào sử dụng, phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh được xem là một trong những địa điểm du lịch, nơi vui chơi công cộng thu hút người dân và du khách đến tham quan.
Đây cũng là địa điểm để thành phố tổ chức các sự kiện, hoạt động âm nhạc giải trí.
Hiện thành phố muốn nâng cấp, bố trí thêm đài phun nước, hệ thống chiếu sáng, khu vệ sinh.
Quầy bán nước tự động, khu vực ẩm thực đường phố, bãi giữ xe cho tuyến phố.
Để phục vụ người dân khi thành phố tổ chức sự kiện lớn tập trung đông người.
Ngoài ra, Sở Quy hoạch Kiến trúc được giao nghiên cứu kết nối không gian tổng thể của phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Với khu vực công viên nước nhà hát thành phố và trục đường Lê Lợi, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi.
Thưa quý vị, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến hết tháng 7 năm 2019.
Diện tích gieo trồng rau an toàn của thành phố đã tăng trên 16% so với cùng kỳ năm trước, đạt 9.300.
Từ đầu năm đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã chứng nhận VietGAP cho 52 cơ sở với diện tích 91,74 hecta, nâng tổng.
Cơ sở đạt chứng nhận VietGAP trên địa bàn thành phố lên 1.116 cơ sở với tổng diện tích canh tác gần 906 ha.
Tương đương với gần 5.000 hectare diện tích gieo trồng, sản lượng dự kiến 117.658 tấn một năm.
Ngoài ra, thành phố cũng đã triển khai xây dựng cánh đồng sản xuất rau muống nước theo quy trình VietGAP.
Tại hai xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn và xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi với tổng diện tích gần 400 hectare và 520 hộ tham gia.
Hiện Tp Hcm đã triển khai thực hiện dán tem truy xuất nguồn gốc rau củ quả VietGAP.
Tại hợp tác xã Phước An, huyện Bình Chánh, hợp tác xã Phú Lộc, huyện Củ Chi với 16 chủng loại rau.
Có 82 hộ dân là xã viên của hai hợp tác xã tham gia chương trình.
Sản lượng rau quản lý truy xuất nguồn gốc đạt khoảng 12 tấn trên một ngày.
Chiếm 80% sản lượng của hai hợp tác xã và được bày bán trên 50 điểm bán.
Tại các hệ thống siêu thị Sài Gòn Co-op, siêu thị Lotte và siêu thị Aeon.
Thưa quý vị, những tranh chấp giữa công ty Tuần Châu Hà Nội và công ty DS của đạo diễn Việt Tú.
Đã nóng trở lại sau những ngày qua khi mà đạo diễn Việt Tú đã tổ chức họp báo liên quan đến quyền tác giả.
Và mới đây thì phía công ty Tuần Châu Hà Nội cũng đã có văn bản phản hồi về những cáo buộc được đưa ra.
Ngày 9 tháng 8, đạo diễn Việt Tú tổ chức họp báo đưa nhiều bằng chứng về sự giống nhau bối cảnh âm nhạc.
Các dàn dựng tiết mục của hai vở diễn Thuở ấy xứ Đoài trong các văn bản pháp lý liên quan.
Thường gọi là vở ngày xưa và tinh hoa Bắc Bộ.
Công ty DS và đạo diễn Việt Tú tiếp tục khẳng định đạo diễn Hoàng Nhật Nam và công ty Sen Vàng.
Đã sao chép ý tưởng kịch bản Thuở ấy xứ Đoài.
Với những vi phạm mà phía Việt Tú cáo buộc, cộng với số tiền mà công ty DS cho là Tuần Châu Hà Nội chưa thanh toán.
Đại diện pháp lý của phía Việt Tú yêu cầu công ty Tuần Châu Hà Nội bồi thường 7,2 tỷ đồng.
Sau buổi họp báo ít ngày, đại diện pháp lý công ty Tuần Châu Hà Nội đã có văn bản phản hồi.
Đại diện này cho biết hiện chưa thấy những chứng cứ này nên chưa thể kết luận về tính hợp pháp của chúng.
Về thông tin công ty Tuần Châu Hà Nội không chịu cung cấp video của hai vở thực cảnh Ngày xưa và Tinh Hoa Bắc Bộ.
Theo yêu cầu của tòa.
Phía công ty cho biết thời điểm này, phía Tuần Châu Hà Nội chưa nhận được bất cứ văn bản nào của tòa yêu cầu cung cấp thêm chứng cứ.
Nên việc đạo diễn Việt Tú đưa ra thông tin trên là không có cơ sở.
Về phía đạo diễn Việt Tú cho rằng kịch bản Vở Ngày Xưa được ông ấp ủ và sáng tạo trước thời điểm ký hợp đồng thực hiện với công ty Tuần Châu Hà Nội.
Đại diện Tuần Châu Hà Nội cho biết, trong phạm trù sáng tạo nghệ thuật, rất khó xác định ai có ý tưởng trước.
Việc xác định này phải dựa trên việc đăng ký và xác nhận ở một cơ quan có thẩm quyền của nhà nước.
Hiện hai đơn kiện liên quan đến quyền tác giả và sở hữu quyền tác giả của vở Tinh Hoa Bắc Bộ đều đang được Tòa án thành phố Hà Nội thụ lý.
Đơn kiện của công ty Tuần Châu Hà Nội không liên quan đến vai trò tác giả của đạo diễn Việt Tú với vở này.
Mà yêu cầu bồi thường hơn 6 tỷ đồng vì đạo diễn Việt Tú tự ý đăng ký sở hữu quyền tác giả vở Ngày xưa.
Vở diễn mà Tuần Châu Hà Nội là đơn vị bỏ tiền đầu tư.
Thưa quý vị, trong ngày hôm qua, ngày 13 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cựu danh thủ của đội tuyển Anh Michael Owen đã hoàn thành chuyến thăm và giao lưu lần đầu tiên với người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Danh thủ Michael Owen đáp chuyến bay đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh lúc 11 giờ trưa ngày 13 tháng 8.
Trong sự chào đón của đông đảo người hâm mộ.
Owen đã có buổi giao lưu thân mật với hàng trăm người hâm mộ sau đó tại một sảnh hội nghị tại quận 1.
Để chia sẻ những câu chuyện thể thao qua nhiều giai đoạn.
Nhân dịp này, Michael Owen cũng giới thiệu những dòng thời trang riêng và các giáo án tập huấn bóng đá do chính anh thiết kế.
Thành tích ghi bàn của Michael Owen được người hâm mộ Việt Nam nhớ đến nhất ở mùa giải World Cup năm 1998.
Với bàn thắng kinh điển vào lưới Argentina đã khiến cái tên Owen trở thành hiện tượng của làng cầu thế giới.
Tổng cộng Owen đã ghi được 118 bàn thắng trong 216 lần ra sân tại Premier League cho Liverpool.
Và 158 bàn thắng trong tổng số 297 lần trên tất cả các mặt trận.
Bởi đối tượng của nó chính là tính mạng của con người.
Bởi vậy mà bài học đầu tiên đối với những người làm nghề y bắt buộc đó chính là lời thề y đức, phải không ạ?
Và đến đây thì chúng tôi.
Hy vọng rằng là những cái sự việc đau lòng như vừa mới được kể đến ở trong chương trình sẽ không còn lặp lại nữa.
Và đó cũng là lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.